Cùng với các học sinh trong cả nước, từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 6, gần 17.000 sĩ tử Hà Tĩnh.
Chính thức bước vào kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Bên cạnh việc chủ động chuẩn bị kiến thức cho các em, những ngày này, các trường trung học phổ thông trên địa bàn.
Nơi được chọn đặt điểm thi đang gấp rút rà soát công tác chuẩn bị cơ sở vật chất và mọi điều kiện khác.
Bảo đảm phục vụ tốt cho kỳ thi.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay được tổ chức theo tinh thần đổi mới cơ bản.
Toàn diện giáo dục đào tạo theo hướng giảm áp lực, giảm tốn kém cho thí sinh, gia đình và xã hội.
Nhưng kết quả vẫn đảm bảo độ tin cậy để xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và làm căn cứ cho các trường đại học, cao đẳng sử dụng trong tuyển sinh.
Với tinh thần đó, ngay sau khi Bộ Giáo dục và Đào tạo thông báo chính thức về phương án thi.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Tĩnh đã chỉ đạo các trường học chuẩn bị chu đáo cho kỳ thi sắp tới. Sở Giáo dục Đào tạo đã tập trung cao cho cái việc chuẩn bị kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017. Sở cũng đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
năm nay tỉnh hà tĩnh sẽ huy động hơn một sáu trăm linh cán bộ nhân viên
Tổ chức thi ở tại Hà Tĩnh. Năm nay tỉnh Hà Tĩnh sẽ huy động hơn 1.600 cán bộ nhân viên, phối hợp với gần 900 cán bộ coi thi của ba trường Đại học Huế, Đại học Mỏ Địa chất và Đại học Hà Tĩnh.
Thực hiện nhiệm vụ coi thi tại 34 điểm thi ở 13 trên 13 huyện thị thành phố.
Trên địa bàn. Bên cạnh công tác đảm bảo điều kiện ăn ở đi lại cho cán bộ coi thi.
Các trường học trên địa bàn đã chủ động xây dựng kế hoạch bồi dưỡng kiến thức cho các em sẵn sàng bước vào mùa thi 2017. Trước những cái thay đổi về cái phương án tổ chức thi cũng như quy chế thi của năm 2017 thì nhà trường đã có cái sự chủ động ngay từ đầu năm học. Và đặc biệt trong giai đoạn hiện nay thì nhà trường tập trung hướng dẫn các em ôn tập như là việc hệ thống hóa kiến thức cơ bản, rồi giải đáp những thắc mắc băn khoăn của học sinh và hướng dẫn các em về kỹ thuật làm bài thi trắc nghiệm.
Trước những thay đổi của kỳ thi, các em học sinh sẽ ít nhiều gặp những áp lực khi lần đầu tiên phải làm quen với tổ hợp môn thi trong cùng một bài thi trắc nghiệm.
Và thực hiện bài thi trắc nghiệm ở các môn toán, sử, địa, giáo dục công dân.
Tuy nhiên, nhờ sự chủ động làm quen với các phương pháp làm bài thi mới nên đa phần học sinh đã thích ứng được với hình thức thi mới.

Của bộ thì thầy cô đã chỉ bảo rất là tận tình các cái dạng bài tập.
Và qua đó thì thầy cô cũng đã tạo ra các cái bộ đề ôn thi để cho chúng em làm quen nhiều hơn với các cái dạng bài tập.
Và bên cạnh đó thì thầy cô cũng đã chỉ cho chúng em những cái kỹ năng làm bài thi trắc nghiệm.
Với sự chuẩn bị chu đáo về mặt kiến thức và các điều kiện phục vụ kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017 ở Hà Tĩnh.
Hứa hẹn sẽ mang lại nhiều chuyển biến tích cực về kết quả lẫn hiệu ứng xã hội.
Theo tinh thần đổi mới của ngành giáo dục.